Indonesia là một trong những quốc gia có số lao động làm việc ở nước ngoài lớn nhất thế giới với khoảng 9 triệu người.
Nhưng chỉ một nửa trong số này được đăng ký chính thức bởi cơ quan bảo hộ lao động.
Số còn lại đi theo các con đường không chính thức gây ra vấn nạn buôn người vô cùng nhức nhối.
Cảnh sát Indonesia cũng vừa xác nhận đã bắt giữ 640 nghi phạm bị buộc tội buôn người trong chiến dịch truy quét gần đây.
Lực lượng đặc nhiệm phòng chống tội phạm buôn người thuộc cơ quan cảnh sát quốc gia Indonesia cho biết.
Tính đến ngày 28 tháng 6, lực lượng này đã xử lý 553 vụ buôn người liên quan đến các nghi phạm trên.
Cảnh sát Indonesia cũng đã giải cứu thành công hơn 1.800 nạn nhân trong chiến dịch truy quét các nhóm buôn người diễn ra từ ngày 5 đến ngày 27 tháng 6.
Lực lượng đặc nhiệm phòng chống tội phạm buôn người của Indonesia được thành lập theo chỉ thị của Tổng thống Joko Widodo.
Nhằm đối phó với vấn nạn này ở khu vực Đông Nam Á.
Ông cũng là người đã khởi xướng sáng kiến hợp tác phòng chống nạn buôn người ở khu vực Đông Nam Á.
Trong nhiệm kỳ Chủ tịch luân phiên Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN của Indonesia.